Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 do đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trưởng ban dân nguyện Quốc hội khóa 14 làm trưởng đoàn.
Đã đến giám sát công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo tại Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Qua giám sát, đoàn công tác đã chỉ ra nhiều hạn chế trong công tác tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Dịp này, đoàn đã xem xét, trao đổi với địa phương kết quả giải quyết 8 vụ việc khiếu nại tố cáo của các công dân.
Do Quốc hội chuyển đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Phát biểu kết luận, đồng chí Nguyễn Thanh Hải góp ý Sóc Trăng cần tăng cường sự lãnh đạo của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc khắc phục những hạn chế khó khăn, xây dựng quy chế phối hợp có hiệu quả.
Kiện toàn đội ngũ cán bộ có đủ trình độ, năng lực và đạo đức làm công tác tiếp dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân luôn thấu tình đạt lý, theo đúng pháp luật.